có nghĩa là với tám kg vàng nếu buồn lậu chót lọt các đối tượng có thể thu lời đến hơn hai tỷ đồng
Càng nhiều đối tượng lợi dụng con đường du lịch để làm ăn bất chính. Cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang, cuối tháng 11 năm 2017. Với danh nghĩa đi du lịch thăm thân, các đối tượng đã vận chuyển 8 kg trị giá 7,6 tỷ đồng.
Cất giấu hành lý dưới gầm xe. Một phép tính nhỏ, 1 kg vàng thời điểm đó chênh lệch trong nước là hơn 260 triệu đồng. Có nghĩa là với 8 kg vàng, nếu buôn lậu chót lọt, các đối tượng có thể thu lời đến hơn 2 tỷ đồng. Biên giới của Campuchia và Việt Nam, khu vực An Giang là tiềm ẩn rất nhiều cái rủi ro và cái hàng lậu mà liên quan đến những mặt hàng có giá trị lớn. Nên là chúng tôi nghi ngờ những đường dây vận chuyển lậu, xuất lậu đô la ra nước ngoài là Campuchia và vận chuyển ngược lại là.
Các đối tượng nếu bị bắt vì buôn lậu vàng ngoại tệ sẽ bị khởi tố hình sự.
Do vậy, các đối tượng thường dùng thủ đoạn thay đổi liên tục cách giấu vàng.
Lúc giấu gầm hàng.
lúc giấu trong quà biếu tặng lúc giấu trong quà biếu tặng
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn liều lĩnh vận chuyển số lượng lớn vàng ngoại tệ vì nếu có chót lọt sẽ thu lời cao.
Cửa khẩu Tịnh Biên thì nó giáp với Campuchia thì cái chiều dài giáp với Campuchia là khoảng 12 km.
Thì nó có cửa khẩu chính và bên cạnh đó thì nó có nhiều cái kinh rạch là chằng chịt.
Thì đối tượng buôn lậu lợi dụng sự cái đường mòn á, với đường mòn với cái kênh rạch đó để mà vận chuyển hàng lậu.
Lợi dụng để buôn lậu ngoại tệ hoặc vàng qua biên giới thì các đối tượng lợi dụng là cái phương tiện cất giấu vào các vị trí mà khó để kiểm tra, kiểm soát, giám sát.

Đặc biệt là cần phải là cái nghiệp vụ của các lực lượng để kiểm tra phải kỹ lưỡng.
Còn các đối tượng thì nói về thủ đoạn và hình thức thì các trường là liên tục là thay đổi.
Nên là đây cũng là một cái khó của các lực lượng chức năng.
Mỗi năm, cả nước tiêu thụ từ 70 đến 100 tấn vàng, nghĩa là nhu cầu vàng trang sức khoảng 20 tấn.
Nhu cầu lớn, nhưng hiện nay Ngân hàng Nhà nước cấm các doanh nghiệp nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Nên các doanh nghiệp sản xuất vàng trang sức vẫn cố tình mua vàng trôi nổi trên thị trường.
Số vàng ngoại tệ.
Khi vận chuyển lậu sẽ không có giấy phép của ngân hàng và không khai báo hải quan.
Và nếu tình trạng buôn lậu vàng ngoại tệ còn tiếp diễn sẽ dẫn đến làm tình trạng không thể kiểm soát được thị trường vàng trong nước.
Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa phê duyệt kế hoạch sắp xếp sáp nhập chi cục thuế quận, huyện, thị xã.
Thành Chi cục thuế khu vực thuộc Cục Thuế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Việc làm này nhằm bảo đảm mục tiêu giảm tối thiểu 50% tổng số các chi cục thuế hiện có trong.
Toàn ngành. Theo đó, việc sắp xếp lại tổ chức bộ máy cần phải có lộ trình, không gây xáo trộn lớn về tổ chức, nhân sự, tâm lý, tư tưởng của công chức và người lao động.
Đáp ứng yêu cầu cải cách, hiện đại hóa và thực hiện tinh giản biên chế.
Về lộ trình triển khai, từ nay đến cuối năm 2020, bảo đảm mục tiêu giảm tối thiểu 50% tổng số các tri cục thuế hiện có trong toàn ngành.
Cụ thể, từ nay đến cuối năm 2018, thực hiện sắp xếp lại 327 tri cục thuế quận.
Huyện thị xã thuộc 63 cục thuế thành 154 tri cục thuế khu vực, hoàn thành trước ngày 1 tháng 9 năm 2018.
Năm 2019, thực hiện sắp xếp lại 53 tri cục thuế quận, huyện, thị xã của 63 cục thuế thành 25 tri cục thuế khu vực.
Năm 2020, thực hiện sắp xếp lại 168 tri cục thuế quận, huyện, thị xã của 63 cục thuế thành 78 tri cục thuế khu vực.
Tiếp theo chương trình.
Các hoạt động nhân tháng hành động về vệ sinh an toàn lao động.
Thủy sản Việt Nam nỗ lực gỡ thẻ vàng của EU.
Ngày 5 tháng 5 tại khách sạn Công đoàn Hải Phòng, Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng tổ chức lễ cưới tập thể công nhân lao động lần thứ nhất.
Cho 5 cặp đôi có đủ điều kiện kết hôn theo pháp luật.
Xuất phát.
Từ thực tế nhu cầu của đoàn viên công đoàn, đặc biệt là công nhân lao động trẻ trong thời gian khởi nghiệp lập nghiệp, xây dựng hạnh phúc gia đình.
Liên đoàn Lao động thành phố đã ban hành kế hoạch tổ chức lễ cưới tập thể công nhân lao động.
Mong muốn chia sẻ những lo toan với công nhân lao động trẻ, tạo sự lan tỏa trong đoàn viên lao động về mô hình đám cưới văn minh, tiết kiệm, ý nghĩa và trang trọng.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng cam đoan sẽ còn nhiều lễ cưới tập thể cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn nên duyên vợ chồng.
Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 5, tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Yên Bái, Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái đã tổ chức Đại hội Công đoàn tỉnh Yên Bái lần thứ 19.
nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Nhiệm kỳ 2018-2023, Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái phấn đấu phát triển mới 8.000 đơn vị, thành lập tổ chức công đoàn tại 100% doanh nghiệp sản xuất kinh doanh ổn định.
Có từ 20 lao động trở lên.
Phấn đấu 95% cán bộ chuyên trách công đoàn, 70% cán bộ công đoàn không chuyên trách được đào tạo, bồi dưỡng, tập huấn về lý luận nghiệp vụ công đoàn.
Đại hội Công đoàn tỉnh Yên Bái lần thứ 19 nhiệm kỳ 2018-2023 đã bầu được 35 đồng chí tham gia ban chấp hành.
Những thông tin định hướng trong vấn đề khởi nghiệp và tư tưởng sáng tạo đột phá về công nghệ, chính sách hỗ trợ khởi nghiệp, hỗ trợ đầu tư cho khởi nghiệp của thành phố và quốc gia.
Ngày 5 tháng 5 tại thành phố Huế, Hội đồng Vùng Kinh tế Trọng điểm miền Trung tổ chức hội nghị liên kết phát triển các khu kinh tế và khu công nghiệp tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Đồng chí Ngô Đông Hải, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Phó Ban Kinh tế Trung ương, đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo 5 địa phương gồm Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định tham dự.
Hội nghị đánh giá thực trạng phát triển các khu kinh tế và khu công nghiệp tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung, phân tích các lợi thế, so sánh liên kết phát triển vùng, bàn giải pháp nâng cao hiệu quả của các khu kinh tế, khu công nghiệp và đề xuất kiến nghị điều chỉnh cơ chế chính sách.

hội đồng vùng kinh tế trọng điểm miền trung đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo năm địa phương gồm thừa thiên huế đà nẵng quảng nam quảng nam quảng nam quảng nam quảng nam
Hội đồng Vùng Kinh tế Trọng điểm miền Trung sẽ hoàn chỉnh báo cáo đề xuất điều chỉnh cơ chế chính sách phát triển các khu kinh tế, khu công nghiệp thuộc vùng kinh tế trọng điểm miền Trung, trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định. Vùng kinh tế trọng điểm miền Trung được thành lập từ năm 2008, chiếm 8,45% diện tích cả nước, có điều kiện thuận lợi hình thành một hành lang kinh tế thương mại quan trọng kết nối Bắc Nam và là cửa ngõ ra biển của tuyến.

hội đồng miền trung đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo năm địa phương gồm thừa thiên huế đà nẵng quảng nam quảng nam quảng nam quảng nam quảng nam
hội đồng miền trung đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo năm địa phương gồm thừa thiên huế đà nẵng quảng nam quảng nam quảng nam quảng nam
hội đồng miền trung đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo năm địa phương gồm thừa thiên huế đà nẵng quảng nam quảng nam quảng nam quảng nam